Thông tin phóng viên ANTV Hà Nam vừa gửi về cho biết, vào chiều nay, Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam đã khen thưởng đột xuất cho các lực lượng công an tỉnh Hà Nam đã tham gia chuyên án bắt đối tượng giết người cướp tài sản tại xã An Đổ, huyện Bình Lục xảy ra vào ngày 3 tháng 2 vừa qua. Như tin đã đưa, vào ngày 3 tháng 2, tức ngày 25 Tết Bính Thân, tại thôn Thượng, xã An Đổ, huyện Bình Lục, tỉnh Hà Nam đã xảy ra vụ án dã man gây hoang mang.
thông tin phóng viên antv hà nam vừa gửi về cho biết vào chiều nay ubnd tỉnh hà nam vừa gửi về cho biết vào ngày ba tháng hai vừa qua